Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã chính thức công bố logo năm ASEAN 2020.
Và mẫu logo được chọn là của tác giả Phạm Ngọc Thương đến từ tỉnh Long An.
Logo ASEAN 2020 thể hiện hai nội dung gắn kết và chủ động thích ứng.
Về tổng thể, logo mang hình hoa sen, loài hoa đã được người dân Việt Nam suy tôn là quốc hoa.
Hoa sen trên logo ASEAN 2020 với ba cánh đa sắc tượng trưng cho ba trụ cột của cộng đồng ASEAN.
Được sắp xếp theo một hướng, tượng trưng cho sự gắn kết ASEAN trong tranh thủ vận hội, thích ứng thách thức.
Chính giữa logo là biểu tượng ASEAN, hình tượng chim lạc đang vươn cao bao quanh biểu tượng này.
Như con thuyền tiến về phía trước, đưa cộng đồng ASEAN tới sự tăng trưởng bền vững, kết nối, hội nhập vì thịnh vượng chung.